Trước nạn khai thác cát trái phép diễn ra phức tạp trên sông Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Rạng sáng ngày 28 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động các lực lượng chức năng bắt quả tang hàng chục đối tượng sử dụng 11 thuyền loại lớn để bơm hút vận chuyển cát trái phép.
Trên các thuyền này có khoảng 200 mét khối cát vừa được bơm lên từ lòng sông, đoạn thuộc địa phận xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Trong ngày 28 tháng 12, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai tiến hành trục vớt các thuyền bị các đối tượng nhấn chìm khi bị phát hiện.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua cát từ thuyền bơm hút với giá 150 đồng một mét khối.
Sau đó vận chuyển về bán lại cho các vựa thu mua cát ven sông Đồng Nai thuộc địa bàn quận 9 tp Hcm với giá 250.000 đồng một mét khối.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, thủ đoạn chính của các đối tượng là lợi dụng vào ban đêm để dễ lẩn trốn, thực hiện khai thác cát trái phép.
Khi bị phát hiện, các đối tượng tìm cách phá hỏng phương tiện, nhấn chìm thuyền, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.